Sáng nay, trong phần thẩm vấn tại phiên tòa xét xử vụ chuyến bay giải cứu, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao Nguyễn Thị Hương Lan đã bất ngờ thừa nhận hành vi nhận hối lộ và nội dung cáo trạng truy tố là đúng.
Tại phiên tòa, bị cáo Hương Lan thừa nhận trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, bị cáo có gặp và nhận quà, nhận tiền của một số doanh nghiệp.
Bị cáo trình bày dù không nhớ rõ nhưng bị cáo cũng rất tin tưởng vào cơ quan điều tra, tin tưởng vào nội dung cáo trạng, bị cáo thừa nhận nội dung cáo trạng.
Viện Kiểm sát xác định bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan đã nhận hối lộ 33 lần, tổng cộng hơn 25 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trong giai đoạn điều tra, bị cáo Hương Lan không thừa nhận số tiền 25 tỷ đồng mà chỉ khai nhận 900 triệu đồng và một số quà cáp.
Tuy nhiên, tại phiên xử sáng ngày hôm nay, bị cáo Hương Lan thừa nhận toàn bộ số tiền như cáo trạng đã truy tố.
Ngày 17 tháng 4 năm 2023, gia đình Nguyễn Thị Hương Lan đã nộp 900 triệu đồng cho cơ quan điều tra để khắc phục hậu quả.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đặng Mộng Trần.
Chú huyện Phú Hòa và Lê Minh Luân, chú huyện Sông Hình về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 21 tháng 8 năm 2022, tổ công tác gồm lực lượng kiểm lâm huyện Sơn Hòa và công an xã Sơn Hội tuần tra khu vực thôn Tân Hội, xã Sơn Hội.
Phát hiện một xe ô tô 16 chỗ ngồi đang vận chuyển lâm sản trái phép.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra, tuy nhiên lái xe Lê Minh Luân không chấp hành mà tiếp tục điều khiển phương tiện bỏ chạy.
Tổ công tác bám đuổi theo, Đặng Mộng Trần đã đẩy 14 khúc gỗ xuống đường để ngăn cản lực lượng truy đuổi, là một đồng chí công an xã trong tổ tuần tra bị thương tích 74%.
Sau đó hai đối tượng bỏ lại phương tiện rồi tẩu thoát.
Liên quan đến vụ nhiều nam nữ thanh niên tổ chức bay lắc tại khách sạn Tâm Hùng vào rạng sáng.
Ngày 12 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Võ Văn Quý và Lê Nhật Cường về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 3 giờ ngày 12 tháng 7, tổ tuần tra phát hiện tại khách sạn Tâm Hùng ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Có nhiều nghi vấn nên tiến hành kiểm tra và bắt quả tang tại ba phòng cho thuê ở tầng 5 của khách sạn có 23 nam nữ thanh niên đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh, 23 đối tượng trên đều dương tính với ma túy. Hiện Cường và Quý bị công an thành phố Rạch Giá tạm giữ để điều tra.
Các đối tượng dương tính với ma túy còn lại được bàn giao cho địa phương để tiến hành xử lý theo quy định.
Thời gian qua, mặc dù đã được lực lượng công an trên địa bàn đẩy mạnh công tác đấu tranh tuyên truyền.
Nâng cao ý thức phòng ngừa cho người dân trước các phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng bằng nhiều hình thức.
Tuy nhiên, thực tế trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh vẫn có nhiều trường hợp người dân đã phải ngã ngửa khi biết mình mắc phải bẫy lừa của các đối tượng lừa đảo, bị chiếm đoạt tài sản hàng trăm triệu đồng.
Mới đây, giám đốc một công ty đóng trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh đã bị một đối tượng tự xưng là Nguyễn Mạnh Hà, cán bộ Chi cục Thuế tỉnh Hà Tĩnh.
Gọi điện thông báo về thủ tục kê khai miễn giảm thuế doanh nghiệp và kết bạn Zalo với anh để hướng dẫn cài đặt ứng dụng thuế điện tử xác nhận thông tin.
Sau đó, gửi đường link có địa chỉ http://dvcgov.lol để anh thao tác cài đặt trên điện thoại của mình.
Không chút hoài nghi, người bị hại đã thực hiện theo chỉ dẫn của đối tượng và ngay sau đó, điện thoại của anh đã bị các đối tượng chiếm đoạt quyền điều khiển.
Thu thập thông tin tài khoản ngân hàng, rút toàn bộ số tiền gần 100 triệu đồng.
Cài đặt cái app đó qua một cái đường link, cái app đó có cái tên là cổng dịch vụ quốc gia về điện tử.
Sau khi cài đó thì anh mới hướng dẫn cách khác nữa là mình vào CH Play là gõ cái từ khóa là Tổng cục Thuế.
Sau khi cài đặt cái app eTax đó thì anh cũng hướng dẫn là mình đăng nhập vào cái app tổng cục eTax đó và đăng nhập bằng mã ID là mã số thuế của doanh nghiệp.
Hiện nay các đối tượng phạm tội không chỉ mạo danh là cán bộ thuế mà còn có thể giả mạo là cán bộ công an, hải quan, ngân hàng hay cơ quan thực thi pháp luật nhà nước nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để chủ động phòng ngừa trước những thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng và bảo vệ tài sản của mình, cơ quan công an khuyến cáo mọi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Cần xác minh kỹ các thông tin, không tùy tiện nghe theo và cài đặt các ứng dụng truy cập đường link lạ, hạn chế hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng, không có người trông coi trong đêm khuya, hai đối tượng đã đột nhập vào nhà một người dân ở xã An Phong, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp, lấy đi nhiều tài sản.
Chỉ trong vòng 3 tiếng đồng hồ sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã bắt khẩn cấp hai đối tượng khi đang lẩn trốn ở thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Vào lúc 7 giờ ngày 11 tháng 7, Công an huyện Thanh Bình nhận được tin báo của chị Nguyễn Thị Thi đã bị kẻ trộm đột nhập vào nhà.
Lấy trộm tài sản với tổng giá trị tài sản là khoảng 45 triệu đồng.
Khẩn trương điều tra xác minh, chỉ trong vòng 3 tiếng đồng hồ, công an huyện Thanh Bình đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng là Trần Phú và Tô Tâm Tùng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận lợi dụng đêm khuya, chủ nhà đi vắng đã dùng kìm cộng lực cắt khóa, cậy cửa, lấy trộm tài sản.
Khám xét tại nơi ở của đối tượng, lực lượng công an đã thu hồi được tài sản bị mất trộm.
Qua khai thác mở rộng điều tra được biết, hai đối tượng trên còn thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long và Tiền Giang.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An vừa triệt xóa thành công ổ nhóm chuyên trộm cắp xe mô tô gây ra hàng chục vụ tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Bắt giữ 6 đối tượng có độ tuổi từ 16 cho đến 18 tuổi, trú tại các tỉnh Thái Bình và Nghệ An.
Đây là nhóm đối tượng gây ra hàng chục vụ trộm cắp xe mô tô tại nhiều tỉnh thành trên cả nước do.
Tăng vật chuyên án thu giữ 6 xe mô tô đã tháo biển kiểm soát và các tăng vật khác liên quan tới chuyên án.
Thủ đoạn của các đối tượng là thường xuyên lợi dụng đêm khuya, người dân quên đóng, khóa cửa hoặc để xe ở ngoài sân.
Không có người trông coi để tiếp cận rồi thực hiện hành vi trộm cắp.
Hoạt động của các đối tượng rất chuyên nghiệp, lưu động liên tỉnh, phân công vai trò nhiệm vụ của từng đối tượng, có thủ đoạn đối phó tinh vi.
Các xe sau khi trộm cắp đều.
Tháo biển kiểm soát rồi đưa đi tiêu thụ, hiện chuyên án đang tiếp tục được đấu tranh mở rộng.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 13 tháng 7, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục xét hỏi nhóm bị cáo bị truy tố về tội nhận hối lộ trong vụ chuyến bay giải cứu.
Khai nhận tại tòa, cựu Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng và cựu Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam Trần Văn Tân đều nhận thức được sai phạm của mình và nói lời ân hận.
Trình bày tại tòa, bị cáo Chử Xuân Dũng thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng đã xác định, đồng thời bày tỏ sự ân hận của mình.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2021, bị cáo Chử Xuân Dũng đã nhận tiền của hai cá nhân để duyệt ký đồng ý cấp phép cho 4 công ty được đưa công dân về cách ly tại thành phố Hà Nội.
Trước bục khai báo, bị cáo Trần Văn Tân cũng thừa nhận hành vi nhận hối lộ.
Theo lời khai của bị cáo Trần Văn Tân, bị cáo đã 9 lần nhận tiền.
Từ bị cáo Lê Hồng Sơn, Tổng Giám đốc công ty Blue Sky và bị cáo Nguyễn Thị Thanh Hằng, Phó Tổng Giám đốc công ty Blue Sky để giúp cho công dân về nước được cách ly tại tỉnh Quảng Nam.
Bị cáo Tân xác nhận Nguyễn Thị Thanh Hằng đưa quà cảm ơn cho bị cáo bằng tiền.
Trước hội đồng xét xử, bị cáo Trần Văn Tân nói lời ân hận vì sai phạm của mình liên quan đến vụ án chuyến bay giải cứu.
Tiếp tục phần xét hỏi của phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án chuyến bay giải cứu.
Vào sáng ngày 13 tháng 7, hội đồng xét xử đã xét hỏi bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Bị cáo Lan là người bị cáo buộc đã nhận hối lộ hơn 25 tỷ đồng.
Nhiều thứ ba trong tổng số các bị cáo đã nhận hối lộ trong vụ đại án này.
Xảy ra mâu thuẫn, Nguyễn Duy Trung sinh năm 1985, trú ở phường Bình Tân, thị xã Buôn Hồ, đã dùng dao đâm đối phương dẫn đến chấn thương sọ não.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Duy Trung về hành vi giết người.
Theo điều tra, trong quá trình em trai của Trung có mang một điện thoại di động cầm cố cho anh Cao Dũng Trí nhưng quên không tháo sim trong điện thoại.
Nên Trung có tìm Trí đòi lại sim điện thoại cho em trai mình, nhưng Trí không đồng ý nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Trung bị Trí đánh nhiều cái vào người và đầu nên Trung đã rút dao mang sẵn trong người đâm trúng vào mắt trái của anh Trí.
Vết đâm đã xuyên qua mắt vào vùng não gây tụ máu chấn thương sọ não và hiện đang phải điều trị cấp cứu ở bệnh viện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khởi tố 11 bị can về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 9 bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một bị can và ra lệnh truy nã đối với đối tượng Lê Thị Thủy.
Qua công tác nghiệp vụ, công an tỉnh Thái Bình phát hiện trên mạng xã hội Facebook cộng đồng thương mại điện tử Visa Group.
Trong đó có các Facebook Lương Y Giang Thị Nhàn, Bà Nhàn Chị Nám, quảng cáo bán thuốc sắc ngọc đan.
Có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng có quy mô rất lớn, có tổ chức núp bóng doanh nghiệp.
Quá trình xác minh bước đầu xác định từ năm 2018, Tạ Tùng Lâm và Lê Thị Thủy tự lập ra nhóm Visa Group.
Chuyên kinh doanh thực phẩm chức năng, sản phẩm.
Tạ Tùng Lâm và Lê Thị Thủy lập ra fanpage Facebook bán hàng online lấy tên là Cộng đồng Thương mại điện tử Visa Group.
Và thành lập các chi nhánh cấp dưới.
Đến nay xác định có 120 chi nhánh, mỗi chi nhánh có từ 7 tới 10 nhân viên.
Có giám đốc và phó giám đốc chi nhánh, chia thành hai bộ phận marketing và sale để hoạt động lừa đảo.
Cơ quan công an tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của 14 đối tượng, thu giữ quản lý niêm phong các đồ vật.
Tài sản tài liệu gồm 4 xe ô tô, 31 điện thoại, 12 máy tính laptop, 8 card máy tính.
Tám đồng hồ, 20 cây vàng và hai vòng vàng, bốn sổ tiết kiệm có tổng số tiền gần 2,6 tỷ đồng và tiền mặt là gần 7,5 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thời gian qua, mặc dù được lực lượng công an trên địa bàn đẩy mạnh công tác đấu tranh tuyên truyền.
Nâng cao ý thức phòng ngừa cho người dân trước các phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trên không gian mạng bằng nhiều hình thức. Tuy nhiên thì thực tế trên địa bàn Hà Tĩnh vẫn có nhiều trường hợp.
Người dân phải ngã ngửa khi biết mình mắc bẫy của các đối tượng lừa đảo, bị chiếm đoạt tài sản lên tới hàng trăm triệu đồng.
Mới đây, giám đốc một công ty đóng trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh đã bị một đối tượng tự xưng là Nguyễn Mạnh Hà.
Cán bộ Chi cục Thuế tỉnh Hà Tĩnh gọi điện thông báo về thủ tục kê khai miễn giảm thuế doanh nghiệp.
Và kết bạn Zalo với anh để hướng dẫn cài đặt ứng dụng thuế điện tử xác nhận thông tin.
Sau đó, gửi đường link có địa chỉ http://dvcgov.lol.
Để anh thao tác cài đặt trên điện thoại của mình.
Không chút hoài nghi, người bị hại đã thực hiện theo chỉ dẫn của đối tượng.
Và ngay sau đó, điện thoại của anh đã bị các đối tượng chiếm đoạt quyền điều khiển.
Thu thập thông tin tài khoản ngân hàng, rút toàn bộ số tiền gần 100 triệu đồng.
Anh chủ động kết bạn Zalo và hướng dẫn mình cái cách cài đặt cái app đó qua một cái đường link.
ảp đỏ có tên là cổng dịch vụ
Tên là Cổng Dịch vụ Quốc gia về điện tử.
Sau khi cài đó thì anh mới hướng dẫn cách khác nữa là mình vào CH Play là gõ cái từ khóa là Tổng cục Thuế.
Sau khi cài đặt cái app eTax đó thì anh cũng hướng dẫn là mình.
Đăng nhập vào cái app tổng cục.
cái ảp etab đó là mã số thuế của doanh nghiệp và mật khẩu là số điện thoại
Số mã số thuế của doanh nghiệp và mật khẩu là số điện thoại.
Cũng với thủ đoạn tương tự trên, đối tượng tự xưng là Nguyễn Mạnh Hà đã gọi điện cho anh Võ Tá Thiết.
Làm giám đốc công ty xây dựng và thương mại HMQ Hà Tĩnh để hướng dẫn truy cập đường link, cài đặt ứng dụng, làm các thủ tục miễn trừ thuế.
Sau khi làm theo các bước chỉ dẫn của đối tượng, thấy điện thoại có dấu hiệu bất thường.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin trình báo từ bị hại, cơ quan công an thành phố Hà Tĩnh đã nhanh chóng vào cuộc điều tra xác minh.
Bước đầu cơ quan công an nhận định chiêu trò thủ đoạn của các đối tượng rất tinh vi, kịch bản lừa đảo được xây dựng bài bản đánh trúng tâm lý nạn nhân.
Đối tượng chúng hướng đến là các doanh nghiệp mới thành lập.
Để tạo niềm tin tuyệt đối từ nạn nhân, các đối tượng đã nắm rõ thông tin chính sách ngành thuế, sử dụng hình ảnh đại diện, Zalo, mặc trang phục của ngành.
Thời gian thực hiện hành vi phạm tội là vào ngày nghỉ cuối tuần, thời điểm các ngành ngân hàng ngừng giao dịch, tiếp nhận các yêu cầu đóng băng tài khoản của người dùng.
Việc chiếm đoạt tài sản, rút tiền của nạn nhân sẽ thực hiện vào thời gian từ 1 đến 3 giờ sáng. Lúc này nạn nhân đang ngủ say, không kiểm soát điện thoại.